Nguồn gốc nông dân ở làng Hoàng Trù, xã Kim Liên, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Là nơi có truyền thống đấu tranh kiên cường chống ách thống trị của thực dân phong kiến.
Với tinh thần yêu nước nồng nàn, thương dân sâu sắc, sự nhạy bén về chính trị.
Người đã bắt đầu suy nghĩ về những nguyên nhân thành bại của các phong trào yêu nước lúc bấy giờ.
Và quyết tâm ra đi tìm con đường để cứu dân cứu nước.
Cuộc đời và sự nghiệp của Chủ tịch Hồ Chí Minh là một bản anh hùng ca.
Một tấm gương sáng ngời về chủ nghĩa yêu nước.
Là nguồn cổ vũ lớn lao cho toàn thể dân tộc Việt Nam.
Kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh tiếp tục là dịp để toàn Đảng.
Toàn dân và toàn quân ta nguyện kế tục trung thành xuất sắc sự nghiệp vĩ đại của người.
Đấu tranh bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Xây dựng đất nước Việt Nam dân giàu nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Vững bước đi lên chủ nghĩa xã hội, đưa đất nước ta ngày càng to đẹp hơn.
Như Bác Hồ kính yêu hằng mong đợi.
Thưa quý vị và các bạn, kể từ khi mở cửa trở lại cách đây đúng một tuần.
Sau khoảng thời gian tạm đóng cửa do dịch COVID-19.
Mỗi ngày, Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đón khoảng 5.000 lượt khách.
Trong những ngày này, đông đảo người dân từ khắp mọi miền Tổ quốc lại trở về.
Quảng trường Ba Đình lịch sử để viếng lăng Bác, bày tỏ tấm lòng thành kính.
Với vị cha già của dân tộc, người đã khai sinh ra nước Việt Nam.
Nghi lễ chào cờ trước lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh được bắt đầu vào đúng 6 giờ sáng.
Có rất nhiều người dân đã có mặt ở đây từ sáng sớm, đứng từ xa.
Nghiêm trang dõi theo nghi lễ chào cờ.
Dự kiến riêng trong ngày hôm nay, ngày 19 tháng 5, Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Sẽ đón khoảng 10.000 lượt khách.
Các công tác tiếp đón đảm bảo an ninh an toàn đã được các cán bộ chiến sĩ.
Chuẩn bị rất chu đáo về mọi mặt, đảm bảo phục vụ nhân dân đến viếng lăng.
Trong ngày đặc biệt.
Tiếp tục với các tin tức khác, bản tin lúc 6 giờ ngày hôm nay của Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Phòng chống dịch COVID-19 cho biết, cho đến nay đã 33 ngày Việt Nam không có ca mắc.
Covid 19 trong cộng đồng.
Như vậy là tính từ 6 giờ ngày 16 tháng 4 cho đến 6 giờ ngày 19 tháng 5.
Đã 33 ngày, Việt Nam bảo vệ được thành quả bước đầu trong công cuộc chống dịch.
Covid 19 là không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Tính đến 6 giờ ngày hôm nay, Việt Nam đã có tổng cộng.

Cho đến thời điểm này đã có 263 ca bệnh trong số 324 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Chiếm 81% tổng số ca bệnh COVID-19 ở nước ta.
Bệnh nhân còn lại đang được điều trị tại 8 cơ sở y tế tuyến trung ương và tuyến tỉnh.
Tại khu vực xã Hủy 1, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La.
Chủ trì phối hợp với công an huyện Sông Mã, công an huyện Sốp Cộp và Cục Hải quan Điện Biên.
Đã phá thành công chuyên án ma túy lớn, bắt giữ được một đối tượng.
Đối tượng bị bắt giữ là Tráng Láo Dua, trú tại bản Căng Tị, xã Triềng Khừa, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ là hơn 19 viên ma túy tổng hợp, một xe máy, điện thoại di động và một số vật chứng có liên quan khác.
Quá trình điều tra ban đầu, đối tượng Dua đã khai nhận mua ma túy trên ở bên kia biên giới.
Sau đó đem về bán lại cho các đối tượng nghiện trong nội địa thì đã bị các lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa vừa triệt phá một đường dây chăn dắt bắt ép hàng chục thiếu nữ.
Phục vụ quán karaoke, giải cứu được 12 nữ nhân viên.
Trong số đó thì đa số nữ nhân viên này đều có độ tuổi là dưới 16 tuổi.
Vào tối ngày 17 tháng 5, khi bất ngờ đột kích vào một ngôi nhà 3 tầng ở thôn Yên Doãn.
Xã Đông Yên, huyện Đông Sơn, lực lượng chức năng đã giải cứu thành công 12 nữ nhân viên.
Phục vụ các quán hát karaoke đang bị khống chế và giam lỏng tại đây.
Qua sàng lọc, đa số các nữ nhân viên đều có độ tuổi từ 13 đến 16 tuổi.
Và đến từ các huyện miền núi như Quế Phong, Tương Dương, tỉnh Nghệ An, Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa, Phước Thiện, tỉnh Gia Lai.
Mở rộng chuyên án, phòng cảnh sát hình sự đã bắt giữ Trần Quốc Tuấn ở huyện Đông Sơn.
Để điều tra làm rõ về hành vi giữ người trái pháp luật.
Qua điều tra được biết Lê Văn Tiến là đối tượng chuyên chăn rắt bắt ép các phụ nữ.
Phục vụ tại các quán hát karaoke trên địa bàn các huyện Đông Sơn, Triệu Sơn và một số địa bàn lân cận.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định tạm giữ hình sự Trần Quốc Tuấn.
Về hành vi giữ người trái pháp luật, đồng thời bắt giữ Lê Văn Tiến để điều tra làm rõ vụ án.
Thông tin này cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.